Dùng sữa mẹ, xông hơi hay đắp lá trầu không lên mắt là những phương pháp chữa bệnh dân gian hay còn gọi là mẹo mà nhiều phụ huynh vẫn tự ý điều trị cho con mình theo cách thức này.
Điều đáng nói là việc chữa bệnh bằng mẹo theo các chuyên gia là chưa có cơ sở khoa học chứng minh và cũng đã có nhiều trường hợp mắt trẻ có nguy cơ bị bội nhiễm, thậm chí là bị mù vì những cách chữa bệnh này.
Sau sinh 3 ngày, mắt cháu bé này có hiện tượng sưng to không mở được, chảy mủ ở cả hai mắt.
Gia đình đã lập tức đưa cháu đi điều trị tại cơ sở y tế địa phương, nhưng do thấy bệnh chưa thuyên giảm, mẹ của cháu đã dùng sữa mẹ bôi xung quanh mắt.
Đây cũng là cách được nhiều người áp dụng. Tuy nhiên, phương pháp này có thể khiến bệnh của trẻ nặng hơn, thậm chí dẫn tới mù lòa.
Hiện giờ hai mắt của cháu rất là nặng bởi vì giác mạc đã thủng.
Bây giờ chúng tôi đang điều trị.
Để cho bệnh nó không tiến triển nặng lên.
Còn về thị lực thì hiện giờ là chưa nói trước được điều gì.
Nhưng mà nhiều khả năng là cháu không còn thị lực.
Trong trường hợp mà có cái loét giác mạc, có cái vi khuẩn nó đã ăn vào trong mắt như thế mà chúng ta nhỏ cái sữa non nó rất nhiều dinh dưỡng.
Thì nó vô hình chung nó thành một cái canh khuẩn, tức là một cái môi trường để vi khuẩn nó phát triển rất là ồ ạt, rất là ghê.
Và nó kết quả là ăn mòn cái giác mạc và làm cái mắt cháu bé bị thủng.
Sữa mẹ là nguồn dinh dưỡng tốt.
Có nhiều kháng thể giúp tăng đề kháng cho trẻ.
Nhưng là đối với hệ tiêu hóa, việc dùng sữa mẹ để chữa mắt cho trẻ lại là phương pháp chưa được kiểm chứng khoa học.
Bên cạnh đó, nguồn sữa khi được vắt ra ngoài môi trường cũng có thể bị nhiễm khuẩn.
Mô hình chung khi tiếp xúc với các tổn thương sẵn có sẽ có thể làm tăng nguy cơ bệnh trở nặng.
Đáng nói, việc dùng sữa mẹ chữa bệnh cho trẻ không phải là bài thuốc dân gian duy nhất được phụ huynh áp dụng sai lầm.
Rất nhiều trường hợp là gia đình đã sử dụng sữa mẹ.
Để thay thế cho các loại thuốc để điều tra mắt tại con.
Ngoài ra thì bệnh nhân còn có thể được sử dụng những cái thuốc dân gian, ví dụ như là lá trầu không đắp vào mắt.
Hoặc là ví dụ như là bệnh ung thư.
Khi nghe đến việc là con mình bị bệnh ở mắt và có khả năng phải bỏ mắt.
Thì gia đình lập tức đưa đi đến điều trị ở một thầy lang có tiếng nào đó theo như là được mọi người kể truyền miệng với nhau.
Và có những trường hợp thì thực sự là rất là đáng buồn.
Là các cháu đến trong tình trạng là không được điều trị kịp thời và mắt đã lồi ra, ảnh hưởng đến cả tính mạng của các cháu.
Các bác sĩ khuyến cáo khi trẻ có các biểu hiện bất thường về mắt.
Phụ huynh cần đưa tới thăm khám tại các cơ sở chuyên khoa để có hướng điều trị kịp thời.
Tuyệt đối không áp dụng các phương pháp dân gian, tự ý mua thuốc điều trị.
Việc làm này rất nguy hiểm, có thể khiến bệnh tiến triển nhanh hơn.